Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức diễn đàn hợp tác phát triển sản xuất và tiêu thụ chè, cà phê giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Mặc dù chè và cà phê của Việt Nam đã xuất khẩu đi nhiều nước trên thế giới.
Tuy nhiên, ở thị trường Trung Quốc, Việt Nam xuất khẩu cà phê chỉ xếp thứ 12 và chè đứng thứ tư.
Nếu như hai nước chúng ta phối kết hợp được thì chuỗi giá trị gia tăng ở cái ngành hàng cà phê và ngành hàng trà còn rất lớn.
Chính vì thế là cái diễn đàn hôm nay để chuyển đi một cái thông điệp, thông báo những cái nội dung cơ bản, thông báo tiềm năng lợi thế.
Để doanh nghiệp hai nước có thể phối kết hợp với nhau.
Một mặt ta có thể xuất được nông sản, nhưng mặt thứ hai là phối kết hợp cùng gia tăng cái chế biến.
Diễn đàn là dịp để các cơ quan nhà nước, địa phương, doanh nghiệp hai nước trao đổi hợp tác, phát triển sản xuất, chế biến và thương mại sản phẩm chè và cà phê.
Qua đó có các định hướng trong sản xuất chế biến nhằm phát triển thương mại, đáp ứng yêu cầu thị hiếu của thị trường đối với hai mặt hàng này.
Ngoài ra, Bộ trưởng hai nước đã có hội đàm về hợp tác và phát triển trong lĩnh vực nông nghiệp giữa hai nước.